Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Dung, trú tại tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.